Thưa quý vị, vào chiều nay 5 tháng 8, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo.
Có 3.708 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay năm tháng 8.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 7,5 triệu liều, trong đó tiêm một mũi là hơn 6,7 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là 778.986 liều.
Tối nay mùng 5 tháng 8, Bộ Y tế công bố 3.301 bệnh nhân COVID-19 mới, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 7.244 trường hợp.
Trong đó 5 ca nhập cảnh và 7.239 ca ghi nhận trong nước.
Địa phương có số ca mắc nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh với 3.886, tiếp đó là Bình Dương 822 ca.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 69 ca mắc mới.
điện phương có số ca mắc nhiều nhất là tp hcm với ba tám trăm tám mươi sáu tiếp đó là bình dương tám trăm hai mươi hai ca